Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều ngày 26 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo nhà nước về du lịch đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo tổng kết công tác năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2018. Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Ngành du lịch Việt Nam trong năm qua đã nhận được sự quan tâm từ trung ương đến các tầng lớp xã hội.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, ngành du lịch cần tiếp tục bổ sung các chiến lược, quy hoạch phù hợp.
Nhất là phải thực hiện cho được đề án cơ cấu lại ngành du lịch, đáp ứng yêu cầu phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Báo cáo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nêu rõ, năm 2017, ngành du lịch đã thu hút được nhiều nguồn lực đầu tư xã hội.
Vào nhiều tỉnh, thành phố, tập trung đối với phân khúc cao cấp, nâng cao hình ảnh và năng lực cạnh tranh của du lịch.
Ngành du lịch nhận được nhiều giải thưởng và danh hiệu quốc tế công nhận, nâng cao hình ảnh Việt Nam trong quá trình hội nhập quốc tế.
Theo thống kê, về khách du lịch ước đạt 13 triệu khách quốc tế, đáp ứng chỉ tiêu được giao tăng 30% về khách quốc tế.
Kết quả này có thể coi là kỳ tích của ngành, lần đầu tiên mức tăng về khách du lịch đạt gần 3 triệu khách một năm.
Phục vụ 73,2 triệu lượt khách du lịch nội địa. Tổng thu từ khách du lịch đạt 510.900 tỷ đồng.
Hệ thống cơ sở lưu trú du lịch không ngừng được đầu tư phát triển với trên 25.000 cơ sở lưu trú với hơn 500.000 buồng phòng.
Trong đó có 116 khách sạn 5 sao với trên 33 buồng phòng.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng du lịch trong năm qua đã nhận được sự quan tâm từ trung ương đến các tầng lớp xã hội.
Những kết quả đạt được đã góp phần tăng trưởng dịch vụ, thúc đẩy các ngành lĩnh vực khác.
Đặc biệt liên quan chặt chẽ đến việc xây dựng đời sống văn hóa, hình thành nếp sống văn minh, chấp hành pháp luật.
Kết quả trong năm qua là hết sức ấn tượng với việc tăng trưởng 30% lượng khách quốc tế Thủ tướng Chính phủ giao.
Tuy nhiên, chưa thể hài lòng với kết quả này bởi đây mới chỉ đạt về số lượng, trong khi đó chất lượng vẫn là việc cần bàn đến.
Tới đây, ngành du lịch cần tiếp tục bổ sung các chiến lược, quy hoạch phù hợp.
Nhất là phải thực hiện cho được đề án cơ cấu lại ngành du lịch, đáp ứng yêu cầu phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cần xác định một số nhiệm vụ để tiếp tục phát triển du lịch với những trọng tâm cụ thể.
Nhằm nâng cao hình ảnh du lịch Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện.
Phát triển du lịch phải gắn với phát triển văn hóa, xây dựng đời sống văn hóa mới phải có giải pháp để đẩy mạnh môi trường du lịch. Sáng ngày 26 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học nâng cao chất lượng đào tạo lưu học sinh Lào ở Học viện.

Tạo lưu học sinh Lào tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền trong giai đoạn hiện nay. Những vấn đề này được nghiên cứu, làm rõ từ nhiều góc nhìn khác nhau.
Cơ bản là từ góc nhìn của các cán bộ làm công tác quản lý, từ góc nhìn của đội ngũ giảng viên trực tiếp tham gia công tác đào tạo lưu học sinh Lào.
Từ góc nhìn của chính các thế hệ lưu học sinh Lào đã được đào tạo tại Việt Nam.
Như thường lệ, nhân dịp cuối năm, Đại sứ quán Việt Nam tổ chức đoàn cán bộ đi thăm hỏi và gặp gỡ các ngư dân Việt Nam đang bị phía Indonesia tạm giữ.
Đây là chuyến công tác thứ 9 thăm ngư dân của cán bộ đại sứ quán trong năm nay và là lần thứ ba trong vòng chưa đầy một tháng.
Tại buổi làm việc với Viện Công tố và Tòa án Ranai, ông Trần Minh Cừ, tham tán Đại sứ quán Việt Nam một lần nữa đề nghị các cơ quan này.
Xem xét và có phán quyết công tâm trên cơ sở các thông tin mà ngư dân và luật sư cung cấp tại tòa án Ranai.
Đại sứ quán cũng thông báo về sự phản đối của các ngư dân về phán quyết đối với 4 trong 5 thuyền trưởng vừa qua.
Đồng thời đề nghị Viện Công tố tiến hành các biện pháp cần thiết để bảo đảm sức khỏe của các công dân Việt Nam trong quá trình họ bị giam giữ chờ xét xử.
Dự kiến trung tuần tháng 1 năm 2018 sẽ diễn ra phiên tòa xét xử thuyền trưởng còn lại và đại sứ quán sẽ tiếp tục cử cán bộ dự phiên tòa này tại Natuna.
Cũng trong chuyến công tác này, đại diện của Đại sứ quán đã thăm một ngư dân phải nằm viện điều trị do đau bụng cấp tính.
Và yêu cầu phía bạn cung cấp điều kiện y tế tốt hơn cho ngư dân, đồng thời thúc đẩy các cơ quan chức năng liên quan của Indonesia sớm hoàn thành các thủ tục để đưa ngư dân này về nước.
Từ đầu năm đến nay, Đại sứ quán đã phối hợp tổ chức 8 đợt đưa ngư dân về nước với tổng số 1.263 người.
Theo thống kê hiện nay tại Indonesia vẫn còn khoảng 170 ngư dân bị giam giữ tại các đảo, trong đó có 107 người đang phải thi hành án tại các trại giam và 63 ngư dân bao gồm thuyền trưởng thuộc diện đang bị xét xử.
Ngoài ra còn có các ngư dân làm chứng cho việc vi phạm của thuyền trưởng trước phiên tòa cũng đang bị giữ tại các nơi tạm giam.
Trên thực tế, các ngư dân bị bắt chủ yếu là lao động làm thuê trên các chuyến tàu đi biển dài ngày, thông thường họ có tuổi đời rất trẻ.
Hầu hết những lao động này không biết rõ về hành trình đi đánh bắt, cũng như không nhận thức được những hậu quả nghiêm trọng nếu vi phạm vùng biển của Indonesia và bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Trong khi đó, các thuyền trưởng thì cho biết rằng do biết vùng biển Indonesia có trữ lượng cá dồi dào nên chủ động đi vào để đánh bắt, bất chấp những rủi ro khi bị bắt giữ sẽ phải đối mặt với việc bị kết án, bị tịch thu phương tiện và thậm chí phải ngồi tù.
Núi lửa Sinabung ở tỉnh Bắc Sumatra của Indonesia trưa ngày 27 tháng 12 đã có đợt phun trào dữ dội nhất từ tháng 8 năm nay.
Trung tâm giảm nhẹ rủi ro địa lý và núi lửa Indonesia cho biết.
Đợt phun trào xảy ra vào khoảng 15 giờ 36 phút theo giờ địa phương và kéo dài khoảng 8 phút.
Núi lửa Sinabung phun ra các đám mây khí ga và tro bụi xa tới 4,6 km. Tro núi lửa rơi xuống nhiều ngôi làng quanh núi Sinabung.
Tuy nhiên, cơ quan giảm nhẹ thiên tai quốc gia cho biết không có thương vong trong vụ phun trào.
Người dân được khuyến cáo tránh xa khu vực nguy hiểm cũng như chú ý tránh các dòng nham thạch trong thời tiết mưa nhiều đang kéo dài vài ngày gần đây.
Núi lửa Sinabung hoạt động trở lại vào tháng 9 năm 2000.
Các ngôi làng thuộc khu vực báo động đỏ trong bán kính 7 km từ đỉnh núi đã phải đi sơ tán.
Cơ quan chức năng cũng cấm tất cả các hoạt động trong phạm vi 3 km từ đỉnh núi sau khi giới chức Indonesia nâng lệnh cảnh báo của núi lửa Sinabung lên mức cao nhất trong năm 2015.
Với những giá trị đặc biệt đáp ứng đầy đủ các tiêu chí về nội dung và hình thức, tính độc đáo, tính xác thực, tầm ảnh hưởng quốc tế.
Đến nay, theo Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, Châu bản Triều Nguyễn đã chính thức được Ủy ban UNESCO Chương trình Ký ức Thế giới công nhận là di sản tư liệu thế giới.
Châu bản Triều Nguyễn là khối tài liệu duy nhất tại Việt Nam và hiếm có trên thế giới có bút tích của nhà vua phê duyệt chi tiết về mọi vấn đề của đất nước trên văn bản.
Đây là các tài liệu gốc rất có giá trị, giúp nghiên cứu phục dựng toàn bộ hệ thống chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, con người của một quốc gia trong một giai đoạn lịch sử.
Trải qua thời gian, những hình dấu in trên văn bản, bút tích phê duyệt của các vua, hình thức văn bản, ngôn ngữ, chữ viết, chất liệu giấy, mực.
Đều trở thành những tư liệu quý giá, cung cấp thông tin hữu ích về các lĩnh vực như hành chính học, văn bản học, gia phả học, ấn chương học.
Trước đó, tháng 5 năm 2014, Châu bản Triều Nguyễn đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Năm 2016, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đã trình lên Ủy ban Di sản Tư liệu Thế giới của UNESCO hồ sơ Châu bản Triều Nguyễn, đề nghị công nhận Châu bản Triều Nguyễn là di sản tư liệu thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2017 là năm đánh dấu mốc quan trọng cho chặng đường 50 năm hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đồng thời đánh dấu 2 năm cộng đồng ASEAN được hình thành với ba trụ cột chính: chính trị an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Thành lập trong bối cảnh.
Đối đầu của chiến tranh lạnh, trải qua nửa thế kỷ với nhiều chuyển biến sâu sắc của tình hình quốc tế và khu vực.
ASEAN đã trở nên lớn mạnh, đạt được nhiều thành tiệu mang tính bước ngoặt, được thế giới công nhận như một tổ chức hợp tác đa phương thành công nhất.
50 năm trước, xuất phát từ mong muốn xây dựng một nền tảng vững chắc cho hành động chung nhằm thúc đẩy hợp tác khu vực ở Đông Nam Á.
Trên tinh thần bình đẳng và đối tác, đóng góp cho hòa bình, tiến bộ ở khu vực, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã chính thức ra đời.
Vào ngày 8 tháng 8 năm 1967. Năm 2015, cộng đồng ASEAN hình thành là kết quả của gần 50 năm hợp tác.
Nền tảng vững chắc nhất cũng là thành tựu lớn nhất chính là bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định và an ninh khu vực.
Mặc dù đứng trước nhiều khó khăn thách thức, nhưng quãng đường 2 năm thành lập cộng đồng ASEAN đã giúp các thành viên tăng cường học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau.
Tận dụng những thành tựu và kinh nghiệm để góp phần thu hẹp khoảng cách phát triển, thu ngắn quãng đường đi đến đích.
Để thực sự cùng vững vàng tiến bước, thực sự phát huy ý nghĩa của hai chữ cộng đồng.
Đưa cộng đồng trở thành đại gia đình các dân tộc Đông Nam Á, đùm bọc, chia sẻ và giúp đỡ nhau để cùng phát triển, là điểm đến hấp dẫn của các nước trên thế giới.
Sự hợp tác phối hợp giữa các cái trụ cột với nhau là hết sức cần thiết và quyết định cái sự thành công của ASEAN.
Ngay trong nội bộ chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng phải xác định là cái sự kết hợp, phối hợp giữa ba cái cơ quan.
Như là các cái bộ ngành mà tham gia hợp tác trong ba trụ cột đấy phải có sự gắn kết chặt chẽ hơn nữa.
Đương nhiên là chúng ta cần thông tin, và thông tin thì chúng ta phải cần phải ứng dụng cái công nghệ thông tin làm sao để có sự liên lạc. Các.
Nó tiện dụng hơn, nó cập nhật hơn, thường xuyên hơn giữa các cái cơ quan phụ trách các cái trụ cột hợp tác này.
ASEAN đang trao đổi để tìm ra những cái giải pháp, trong đó có cái việc cải tiến cái thể thức rồi phương thức hoạt động, nâng cao năng lực bộ máy.
Đồng thời là tạo ra một cái cơ chế liên kết nội khối thì nó thông thoáng hơn thông qua những cái biện pháp như là thuận lợi hóa thương mại.
Đầu tư, lao động, giao thông kết nối, vân vân.
Xây dựng ba trụ cột chính trị an ninh, kinh tế, văn hóa, phát triển bền vững, tăng cường liên kết đã trở thành mối quan tâm chung của các nước thành viên trong cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt, các khuôn khổ, cơ chế và tập quán hợp tác, sẻ chia được hình thành trong các lĩnh vực từ giáo dục, văn hóa, y tế.
Phúc lợi xã hội, môi trường, du lịch đến ứng phó các thách thức như bệnh dịch, ma túy, thiên tai là các nhân tố định hình cho cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Đưa cộng đồng trở thành đại gia đình các dân tộc Đông Nam Á, đùm bọc, chia sẻ và giúp đỡ nhau để cùng phát triển.
Phát triển bền vững và nâng cao sức cạnh tranh, phát triển toàn diện, mang lại cái phồn thịnh cho công dân các nước ASEAN là mục tiêu bao trùm.
Gọi là quan điểm cũng như là cái nội dung hợp tác.
Các cái ủy ban hợp tác trong ASEAN đã xoay quanh cái trụ cột này, từ đầu tư hạ tầng, phát triển nguồn nhân lực đến xúc tiến quảng bá.
Tạo ra một cái môi trường thân thiện để thu hút khách đến ASEAN và coi ASEAN là một cái điểm đến chung.
ASEAN ngày nay đã là mái nhà chung của các dân tộc Đông Nam Á với nền móng chắc chắn và những trụ cột vững vàng.
Với quyết tâm bảo đảm sự phát triển bền vững vì lợi ích của các thế hệ hiện tại và tương lai.
Đặt hạnh phúc, đời sống và phúc lợi của nhân dân ở vị trí trung tâm của tiến trình xây dựng cộng đồng.
Đòi hỏi cộng đồng ASEAN cần nỗ lực hơn nữa trong liên kết chặt chẽ, đoàn kết, thống nhất.
Một nhóm họa sĩ tại Philippines đang góp sức vào công tác bảo tồn các di tích lịch sử bằng chính tài năng của mình.
Thông qua các chuyến đi và các tác phẩm nghệ thuật, nhóm họa sĩ này hy vọng sẽ kêu gọi cộng đồng.
Cùng chung tay vào chiến dịch gìn giữ và bảo tồn các di tích lịch sử tại Philippines.
Hàng chục họa sĩ và những người đam mê nghệ thuật đang tham gia vào một tour tham quan các di.
Tích lịch sử xung quanh thủ đô Manila, Philippines. Những tour như thế này được tổ chức mỗi tháng một.
Lần với mục đích nâng cao nhận thức của mọi người về sự xuống cấp của các di tích lịch sử.
Chỉ đơn giản là chúng tôi muốn chia sẻ những ấn tượng của mình về những di tích lịch sử vốn đã.
Lâu đời và đang bị xuống cấp, nhưng vẫn đem lại cảm giác về một quá khứ huy hoàng trong bối cảnh.
Đó, chúng tôi muốn truyền cảm xúc tới người xem, ít nhất là thông qua những phác thảo của chúng tôi.
Từ tháng 10 đến tháng 12, địa điểm được các họa sĩ chọn để vẽ tranh là nhà hát cổ 87 tuổi đã bị.
Bỏ hoang nhiều năm nay. Theo kế hoạch, nhà hát cổ này sẽ bị phá bỏ vào năm 2018 để nhường chỗ cho.
Một công trình nghệ thuật khác. Nhóm họa sĩ cũng đã đến thăm nhiều di tích lịch sử khác, những công.
Trình đã bị mài mòn bởi thời gian. Kiến trúc sư Janay Alegi chính là người khởi xướng ý tưởng này.
Theo anh, bằng việc khuyến khích các họa sĩ tới thăm, trực tiếp phác họa các di tích lịch sử.
Văn hóa, sau đó đăng trên các mạng xã hội sẽ thu hút được sự chú ý rộng rãi của dư luận đối với.
Chương trình bảo tồn các di sản của đất nước. Bạn có thể học hỏi từ cấu trúc của di sản.
Để thấy được sự khéo léo đằng sau những hệ thống thiết kế của người cổ xưa, vốn để chống lại những.
Trận động đất và những đặc trưng cơ bản của vùng nhiệt đới. Và chúng ta sắp mất đi tất cả những điều này.
Chúng thật đáng để lưu lại. Điều đặc biệt ở đây là khi bạn nhìn vào một bức phác họa.
Bạn sẽ thấy được tính đặc trưng của công trình di sản nhiều hơn là khi chỉ xem một bức ảnh. Có nhiều.
Thứ về cấu trúc của tòa nhà mà khi chụp ảnh bạn sẽ chẳng mấy khi để ý, như hình dáng của mái nhà hay.
Kết cấu của những chiếc cửa sổ. Theo Ủy ban Lịch sử Quốc gia Philippines, hiện có khoảng 200 công trình.
Kiến trúc, di tích lịch sử đang được xếp trong diện cần bảo tồn. Cho dù năm 2009, chính phủ.
Philippines đã ban hành luật về công tác gìn giữ và bảo tồn các di tích lịch sử, song công tác này hiện.
Gặp nhiều khó khăn do thiếu kinh phí. Chính vì vậy, công việc mà những họa sĩ và những người đam mê nghệ.
Thuật như nhóm họa sĩ Philippines đang làm được, hy vọng sẽ đóng góp một phần không nhỏ vào việc.
Gìn giữ các di tích lịch sử cho các thế hệ mai sau.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.